Đà phục hồi của kinh tế châu Âu đang ngày càng chậm lại.
Khủng hoảng nợ tại Hy Lạp cũng đang đẩy cả nền kinh tế khu vực đồng tiền chung châu Âu rơi vào nguy hiểm.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, là Tổng Bí thư nhiệm kỳ đầu tiên của thời kỳ đổi mới.
Đã đặt lên vai người đứng đầu Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Một trọng trách nặng nề, đòi hỏi người lãnh đạo một tư duy đột phá.
Cùng với bản lĩnh kiên định đưa đất nước vượt qua những khó khăn.
Hôm nay kỷ niệm 100 năm ngày sinh Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Ngày 1 tháng 7 năm 1915, ngày 1 tháng 7.
Tấm gương nhà lãnh đạo sâu sát thực tiễn, thống nhất giữa nói và làm.
Vẫn mãi tỏa sáng đồng hành cùng toàn Đảng, toàn quân và toàn dân.
Trong chặng đường xây dựng đất nước ngày hôm nay.
Trải qua hai cuộc kháng chiến của dân tộc.
Cùng với hai lần bị bắt giam cầm tại nhà tù Côn Đảo.
Đã tôi luyện người chiến sĩ Nguyễn Văn Linh.
Một bản lĩnh cách mạng kiên định.
Và trên cương vị Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
từ năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu đến năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Với tinh thần dám nhìn thẳng vào sự thật.
Đồng chí đã đưa ra những quyết định đổi mới kịp thời.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh chính trị.
Đưa đất nước bước ra khỏi cuộc khủng hoảng trầm trọng.
Thì đồng chí và cùng với Đảng ta xác định.
Cái lộ trình bước đi về cách thức tiến hành thực hiện.
Mà cái lộ trình bước đi đó có một nguyên tắc rất căn bản.
Đó là xuất phát từ thực tiễn, để rồi từ thực tiễn đó.
Mà xác định những cái biện pháp nó phù hợp với điều kiện của nhân dân.
Làm cho cái đất nước ta là vượt qua những cái thời kỳ khó khăn nhất.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc.
Đồng chí Nguyễn Văn Linh là người rất coi trọng tổng kết thực tiễn.
Từ thực tiễn để nâng cao tính hiệu quả trong lãnh đạo Đảng.
Hiện thực hóa đường lối của Đảng.
Do đó, việc kết hợp giữa nói và làm.
Kết hợp lý luận và thực tiễn.
Là điều nổi bật ở tấm gương Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Cái đại hội 6 chính là nhìn thẳng vào sự thật.
Nói rõ sự thật.
Để tự phê bình về những cái khuyết điểm trong lãnh đạo trước đó.
Để tìm ra cái hướng đi mới.
Một tư duy mới, một cách làm mới.
Một cái đường lối đổi mới toàn diện đất nước.
Thì đấy chính là thể hiện cái phong cách, cái bản lĩnh.
Của người lãnh đạo mà Nguyễn Văn Linh.
Từ thực tiễn lãnh đạo của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và tổng kết những vấn đề của đất nước nói chung.
Với tinh thần lấy dân làm gốc.
Trong suốt thời kỳ đổi mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh thường xuyên đi xuống cơ sở.
Gặp gỡ cán bộ, nhân dân.
Lắng nghe ý kiến, tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Nhất là tìm hiểu những chính sách, đường lối của Đảng.
Đã phù hợp với thực tiễn hay chưa?
Đề cao tác phong, nói đi đôi với làm.
Dũng cảm nhìn thẳng vào sự thật.
Nói sự thật khi chính Tổng Bí thư đã khởi xướng chuyên mục.
Những việc cần làm ngay trên báo chí.
Những cái tư tưởng của đồng chí về công tác cán bộ.
Về đấu tranh chống tham nhũng.
Đấu tranh chống tiêu cực.
Và được thể hiện đặc biệt.
Trong những cái bài báo những việc cần làm ngay ấy.
Theo chúng tôi.
Hơn lúc nào hết.
Đây là thời điểm không chỉ có những giá trị.
Mà vẫn còn giá trị thời sự.
Và khi kỷ niệm.
Năm ngày sinh của đồng chí Nguyễn Văn Linh.
Chúng ta càng thấm thía sự cần thiết.
Phải tổ chức thực hiện những tư tưởng quan trọng đó.
Cái bài học lớn nhất hiện nay.
Bản lĩnh chính trị.
Cái phẩm chất chính trị của người lãnh đạo.
Thì đó là được.
Phải được rèn luyện, phải được tôi luyện.
Để chịu trách nhiệm trước Đảng, trước đất nước.
Và trước nhân dân.
Tinh thần ấy vừa rồi cũng đã được đồng chí.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng phát biểu.
Lễ cái buổi bế mạc của hội nghị trung ương.
mười một của khóa
mười một vừa rồi
Thì tinh thần thế thì chúng ta có thể lựa chọn được.
Những nhà lãnh đạo.
Những tổ chức Đảng.
Suốt chặng đường gần 70 năm hoạt động cách mạng.
Dù trên cương vị công tác nào.
Đồng chí Nguyễn Văn Linh luôn nêu cao tấm gương người chiến sĩ cộng sản đầy bản lĩnh.
Một nhà lãnh đạo kiên định và sáng tạo của Đảng.
Tiếp tục phát huy tinh thần đổi mới, thống nhất giữa nói và làm.
Vì nhân dân tận tâm, tận lực của Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Trong sự nghiệp xây dựng đất nước hiện nay.
Là tiếp nối truyền thống vẻ vang của dân tộc ta.
Vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh.
Nhân dịp Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Tổ chức Đại hội thi đua quyết thắng toàn quốc lần thứ 9.
Tối ngày hôm qua tại Hà Nội.
Ban tổ chức đại hội đã tổ chức chương trình giao lưu với chủ đề.
Những bông hoa quyết thắng.
Tới dự chương trình có đồng chí Nguyễn Thị Doan.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thượng tướng Ngô Xuân Lịch, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thượng tướng Mai Quang Phấn, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo và hơn 300 cán bộ chiến sĩ.
Đại diện cho các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Có thành tích xuất sắc nhất trong phong trào thi đua quyết thắng.
của toàn quân giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn mười năm
2010-2015. Tại chương trình giao lưu, thông qua những chia sẻ.
Của các điển hình tiên tiến, các đại biểu.
Và các điển hình tiên tiến toàn quân.
Đã được chứng kiến khí thế thi đua quyết thắng.
Trong huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Những sáng kiến ứng dụng kỹ thuật.
Phục vụ cho công tác huấn luyện.
Tinh thần sẵn sàng chiến đấu.
Dám nghĩ, dám làm.
Khai thác vũ khí, trang bị kỹ thuật.
Tốt, hiệu quả.
Đặc biệt, các lực lượng làm nhiệm vụ bảo vệ.
Chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Đã có nhiều hình thức thi đua xung kích.
Vì biển đảo quê hương.
Sóng gió mặc sóng gió.
Trông chênh mặc chông chênh.
Lính nhà giàn chẳng sợ bão giông.
Lính nhà giàn thề không ngại khó.
Với 18 năm kinh nghiệm.
Gắn bó với nhà sàn.
Thiếu tá Trần Bá Lợi.
Chỉ huy trưởng nhà giàn JK1.
Trên 16, tiểu đoàn JK 1.
Vùng 2, Quân chủng Hải quân.
Chia sẻ những kinh nghiệm.
Khi biển khơi nổi sóng.
Ở trong bờ chuẩn bị chống bão là một chuyện, còn đối với.
Chúng tôi ở ngoài biển giữa mênh mông sóng gió.

giữ mênh mông trong đó

Chúng tôi phải làm công tác chuẩn bị.
Và phân công cụ thể từng người.
Từng bộ phận.
Chọi với sóng gió.
Làm tốt công tác chuẩn bị.
Để duy trì đơn vị.
Thực hiện tốt nhiệm vụ sẵn sàng.
Rời nhà khi trong điều kiện.
Bất thể đồ sán công trình.
Cũng là lính.
Thuộc lực lượng tàu mặt nước.
Điển hình tiên tiến đại diện cho.
Cảnh sát biển dũng cảm bám biển.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Thềm lục địa của Tổ quốc.
Đã có những chia sẻ về việc quên mình.
Cứu hộ cho ngư dân.
Tuần tra bắt buôn lậu, ma túy.
Đánh cá.
Phép và đặc biệt là nạn cướp trên biển.
Tối ngày 18 tháng 6.
Khi nhận được thông tin là có cướp biển.
Cướp tàu Malaysia.
Đang chảy về vùng biển Việt Nam.
Nhóm cướp đã lợi dụng đêm tối.
Cướp toàn bộ điện thoại, tiền.
Và xuồng bỏ chạy về hướng đảo Thổ Chu.
Khi nhận được lệnh thì.
Biên đội tàu đã phối thuộc.
Với lực lượng biên phòng đảo Thổ Chu.
Bắt gọn tăng tên cướp biển người nước ngoài.
Chương trình giao lưu còn được nghe.
Những điển hình tiên tiến.
Quân nhân trí thức.
Ở các binh chủng quân khu.
Vươn lên chiếm lĩnh đỉnh cao khoa học công nghệ.
Tạo ra những sản phẩm.
Có hàm lượng trí tuệ cao.
Phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước.
Năm năm qua, toàn quân đã có hơn 11.

Được ứng dụng làm lợi cho ngân sách nhà nước.
Hàng chục nghìn tỷ đồng.
Tập trung nâng cao chất lượng.
Huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Làm chủ công nghệ, vũ khí, khí tài mới.
Tuy mỗi điển hình khác nhau.
Về thành tích, lĩnh vực cống hiến.
Nhưng đều có chung tinh thần thi đua.
Vì công cuộc kiến thiết.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Vì sự trưởng thành lớn mạnh của quân đội.
Vì sự phát triển của đất nước.
Và hạnh phúc của nhân dân.
Chương trình giao lưu.
Những bông hoa quyết thắng.
Được truyền hình trực tiếp trên kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam.
Với sự chia sẻ.
Của những điển hình tiêu biểu.
Là sự khích lệ toàn quân.
Thi đua quyết thắng, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thi tìm hiểu 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân 19 tháng 8 1945, 19 tháng 8 2015 và 10 năm ngày hội toàn.
Để thống nhất kết quả chuẩn bị.
Cho đợt trao giải sắp tới.
Bắt đầu phát động từ ngày 9 tháng 4 năm.
Năm 2015, cuộc thi đã thu hút.
Đông đảo cán bộ đoàn viên thanh niên.
Và cán bộ chiến sĩ các đơn vị lực lượng.
Vũ trang trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa tham gia.
Tính đến ngày 10 tháng 6 năm 2015.
Thời điểm cuối cùng tiếp nhận.
Bài dự thi, ban tổ chức đã nhận được.
Gần 13.000 bài viết.
Và 8 video clip gửi về tham gia dự thi.
Trong đó ban tổ chức đã chọn ra.
Năm bài viết và 7 video clip.
Có chất lượng vào vòng chung khảo.
Theo đánh giá của ban giám khảo thì những bài.
Dự thi đạt chất lượng tốt nhất.
Đều do cán bộ chiến sĩ các đơn vị lực lượng.
Vũ trang trên địa bàn tỉnh thực hiện.
Sau khi thống nhất các giải thưởng, ban tổ chức.
Sẽ chọn ra 10 bài viết và hai video clip.
Xuất sắc nhất gửi tham gia dự thi.
Cuộc thi cấp trung ương.
Trong thời gian vừa qua.
Rất nhiều nhà văn đã luôn đồng hành.
Cùng lực lượng công an chứng kiến.
Những chiến công, những gian khổ hy sinh.
Của lực lượng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và bằng ngòi bút sáng tạo của mình.
Các nhà văn đã truyền tải tới công chúng.
Và bạn đọc trong và ngoài nước.
Những chiến công và hoạt động thầm lặng.
Của lực lượng công an nhân dân trong suốt 70 năm.
Chiến đấu và trưởng thành.
Nhiều tác phẩm xuất sắc đã đến được với độc giả.
Trong đó phải kể đến hai tác phẩm xuất sắc.
Vừa được trao giải tại cuộc thi.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
Giáo sư Nguyễn Đình Ngọc.
Một nhà tình báo công an xuất sắc của Việt Nam.
Từng hoạt động bí mật tại Pháp và Sài Gòn.
Dưới vỏ bọc là một nhà toán học tài năng.
Ông đã lập nhiều chiến công.
Như báo trước 72 giờ cho Trung ương Cục miền Nam.
Kịp sơ tán an toàn trước cuộc bao vây lớn.
Của Mỹ ngụy vào căn cứ.
Ở vùng Móc Câu, Mỏ Vẹt.
Hay thông tin Mỹ sẽ không can thiệp trở lại.
Khi ta tổng tiến công giải phóng Sài Gòn.
Tất cả đã hiện lên chân thực.
Qua cuốn tiểu thuyết.
Chân dung sinh động, đơn tuyến.
Theo tác giả Phạm Quang Đẩu.
Giáo sư Nguyễn Đình Ngọc.
Lúc còn sống là người rất kín tiếng.
Ít khi kể về những năm tháng hoạt động.
Trong lòng địch của mình.
Vì thế người viết chỉ có thể lấy tư liệu gián tiếp.
Từ người thân, đồng đội.
Để hiểu được tính cách, lối sống của nhà tình báo.
Nhà khoa học đặc biệt này.
Nhân vật chính của tôi là.
Giáo sư Nguyễn Đình Ngọc lại là người rất kín tiếng.
Thế cho nên là.
Ông không hề viết hồi ký, không hề kể chuyện.
Một cách có đầu có cuối.
Với ai cả về cái quá trình.
Hoạt động 10 năm trong lòng địch.
Thế thì trong quá trình đó.
Tôi chỉ dựa vào những cái tư liệu.
Do những cái tín hiệu gọi là.
Nó chắp nối lại những cái tư liệu.
Do những cái người.
Được ông kể.
Hoặc là do những bạn bè.
Hoặc là lấy trong lý lịch Đảng của ông.
Cuộc đời chân thực, sinh động.
Của giáo sư Nguyễn Đình Ngọc.
Tự thân đã là nguồn chất liệu tuyệt vời.
Cho sáng tác văn học.
Tuy nhiên không thể phủ nhận những nỗ lực của tác giả Phạm Quang Đẩu.
Khi cố gắng nhập vai vào.
Tôi, hòa vào cảm xúc và tâm lý.
Của nhân vật.
Phạm Quang Đẩu viết được.
Và lại viết được một cách giản dị.
Chứ không có làm người ta khó hiểu.
Không có làm người ta rắc rối.
Không có làm bạn đọc cái là thấy nó xa vời.
Với cái nhân vật này.
Khác với đơn tuyến.
Bão ngầm của tác giả Đào Trung Hiếu.
Là một câu chuyện hoàn toàn khác.
Khai thác số phận đầy trắc trở, bi kịch của nhân vật.
Nữ chiến sĩ công an.
Vì nhiệm vụ được giao đã phải hy sinh tình cảm cá nhân.
Để thâm nhập vào một tổ chức.
Tội phạm ma túy.
Tác phẩm mang tới cho người đọc.
Cái nhìn đa chiều về người chiến sĩ công an, cảnh sát hình sự.
Ngày hôm nay, trước những trách nhiệm.
Sức ép, cám dỗ vật chất và tinh thần.
Như chính người viết chia sẻ.
Ở lời mở đầu của cuốn sách.
Cuộc chiến chống tội phạm ma túy quá khắc nghiệt.
Mỗi bước đi của người chiến sĩ công an nhân dân.
Đều nằm giữa ranh giới.
Của sự sống và cái chết, vinh quang và cay đắng.
Tôi muốn dùng.
Cái hình tượng ẩn dụ.
Để nói về những cuộc vận động.
Cuộc đấu tranh.
Nó không hiện ra.
Nó không hiện ra bằng mắt thường.
Nó hiện như nó hiển hiện.
Nó tồn tại trong lòng mỗi con người.
Trong mỗi một tập thể, một đơn vị.
Và đấy những làn sóng ngầm.
Và tôi muốn mô tả những cái cuộc vận động, cuộc đấu tranh.
Những cái tiêu cực và cái tích cực.
Cái sự đấu tranh giữa thiện ác.
Giữa trung thực và điều giả.
Ngoài ra có thể kể tới một số tác phẩm.
Đã đạt giải cao trong cuộc vận động sáng tác vừa qua.
Như không thể mồ côi.
Của tác giả Minh Vân.
Cổ Mặc Sầu của nhà văn Nguyễn Đình Tú.
Vực gió của Phong Điệp.
Có thể xem đây là sự tiếp nối những trang viết.
Về đề tài công an mà các thế hệ đi trước.
Đã đặt nền móng.
Bằng những tác phẩm văn học của mình.
Các nhà văn đã, đang và sẽ.
Góp phần không nhỏ giúp cho độc giả.
Hiểu hơn về sự hy sinh thầm lặng.
Bền bỉ của những con người.
Gánh trên vai trách nhiệm nặng nề.
Bảo vệ bình yên cuộc sống và an ninh Tổ quốc.
Cả trong chiến tranh lẫn thời bình.
Kể từ ngày hôm nay.
Ngày 1 tháng 7 năm 2015.
Luật Công an Nhân dân được Quốc hội thông qua.
Năm 2014 chính thức có hiệu lực.
Thi hành thay thế luật Công an Nhân dân năm hai nghìn.
Năm. Luật này có.
Nhiều sửa đổi bổ sung về nhiệm vụ.
Quyền hạn tổ chức nghĩa vụ công an nhân dân.
Đặc biệt là quy định về thăng cấp bậc hàm.
Chế độ chỉ huy.
Theo chức vụ và cấp hàm.
Điều 16 Luật quy định.
Hệ thống tổ chức của Công an Nhân dân.
Gồm 4 cấp.
Bộ Công an, Công an tỉnh, thành phố.
Trực thuộc Trung ương.
Quận, thị xã, thành phố thuộc tỉnh.
Công an xã phường thị trấn.
Căn cứ yêu cầu công tác phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chính phủ quy định việc thành lập cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy tỉnh, thành phố.
Trực thuộc Trung ương, công an xã.
Là lực lượng nòng cốt trong phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội.
Ở cơ sở. Về chỉ huy.
Chỉ huy công an cấp dưới.
Chịu trách nhiệm trước chỉ huy công an cấp trên.
Về tổ chức và hoạt động.
Của đơn vị công an được giao phụ trách.
Chỉ huy công an địa phương.
Chịu trách nhiệm trước chỉ huy công an.
Cấp trên và trước cấp ủy Đảng.
Chính quyền cung cấp.
Tốt nghiệp xuất sắc, 22 tuổi.
Được phong hàm trung úy.
Điều 21 Luật.
Công an Nhân dân quy định học sinh.
Sinh viên hưởng sinh hoạt phí.
Tại các trường của Công an Nhân dân.
Khi tốt nghiệp, được phong cấp bậc hàm như sau.
Trung cấp, phong trung sĩ.
Cao đẳng, phong thượng sĩ.
Đại học, phong thiếu úy.
Học sinh sinh viên tốt nghiệp xuất sắc.
Được phong cấp bậc hàm.
Cao hơn một bậc.
Như vậy, so với Luật Công an Nhân dân năm 2005.
năm hai nghìn năm cấp hàm khởi điểm
Của học sinh sinh viên sau khi.
Tốt nghiệp không thay đổi.
Tuy nhiên, có điểm đáng chú ý là.
Trước đây, hệ đại học tại các học viện.
Công an nhân dân kéo dài 5 năm.
Sau khi ra trường được phong hàm thiếu úy.
Nay hệ đại học rút ngắn.
Còn 4 năm và học viên tốt nghiệp.
Đại học cũng phong hàm thiếu úy.
Như vậy là sớm hơn được một năm.
Cụ thể hóa thăng cấp bậc hàm.
Đối với các chức vụ.
Thời hạn thăng cấp bậc hàm.
Hạ sĩ quan, cấp úy, cấp tá.
Vẫn giữ nguyên như quy định của Luật Công an Nhân dân năm 2000.
Riêng đối với cấp tướng.
Thời hạn thăng cấp bậc hàm trong mỗi cấp tướng.
Tối thiểu là 4 năm.
Luật cũ không quy định thời hạn.
Tuổi của sĩ quan được xét thăng cấp bậc hàm.
Từ đại tá lên thiếu tướng.
Không quá 57.
Trường hợp cao hơn khi có yêu cầu.
Theo quyết định của Chủ tịch nước.
Luật Công an Nhân dân hiện hành.
Đã cụ thể hóa các chức vụ.
Có cấp bậc hàm cao nhất của sĩ quan công an nhân dân.
Bỏ quy định sĩ quan giữ chức vụ.
Cơ bản ở đơn vị được giao nhiệm vụ.
Quan trọng đặc biệt.
Hoặc địa bàn có vị trí trọng yếu.
Về an ninh trật tự.
Thì cấp bậc hàm cao nhất có thể cao hơn một bậc.
So với luật trước đây.
Theo đó, cấp bậc hàm cao nhất.
Đối với chức vụ sĩ quan được quy định như sau.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng đối với Thứ trưởng Bộ Công an.
Số lượng Thứ trưởng Bộ Công an.
Có cấp bậc hàm thượng tướng không quá 6.
Cấp bậc hàm cao nhất là.
Trung tướng, áp dụng.
Đối với Tổng cục trưởng.
Tư lệnh, Chính ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Chánh thanh tra Bộ Công an.
Viện trưởng Viện Chiến lược và Khoa học Công an.
Cục trưởng các cục An ninh mạng.
Cảnh sát giao thông.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối ngoại, pháp chế và cải cách hành chính tư pháp.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giám đốc các học viện.
An ninh nhân dân, cảnh sát nhân dân.
Chính trị Công an Nhân dân.
Một phó tổng cục trưởng.
Là bí thư hoặc phó bí thư Đảng ủy Tổng cục.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Luật cụ thể hóa các chức vụ.
Được thăng cấp bậc hàm thiếu tướng.
Đối với giám đốc công an tỉnh, thành phố.
Cấp bậc hàm cao nhất là đại tá.
Đối với trưởng phòng, trưởng công an.
Huyện, quận, thị xã, thành phố thuộc tỉnh.
Trung đoàn trưởng.
Cấp bậc hàm cao nhất là thượng tá.
Cấp bậc hàm cao nhất là trung tá.
Đối với đội trưởng.
Trưởng công an phường, thị trấn.
Tiểu đoàn trưởng, trưởng đồn công an.
Phó chủ nhiệm thường trực.
Phó chủ nhiệm chuyên trách.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Có cấp bậc hàm cấp tướng.
Thực hiện theo quy định của cơ quan có thẩm quyền.
Sĩ quan công an nhân dân.
Biệt phái là Ủy viên thường trực.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Hoặc được bổ nhiệm chức vụ.
Tổng cục trưởng hoặc tương đương.
Có cấp bậc hàm cao nhất là thiếu tướng.
Sĩ quan Công an Nhân dân.
Biệt phái là phó chủ nhiệm.
Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội.
Hoặc được bổ nhiệm chức vụ.
Thứ trưởng hoặc tương đương.
Có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng.
Sĩ quan Công an Nhân dân.
Biệt phái có chức vụ cao hơn được phong.
Thăng cấp bậc hàm cấp tướng.
Theo quy định của cơ quan có thẩm quyền.
ngày hôm nay ngày một tháng bảy

Chú ạ. Vâng ạ. Ạ. Chị ơi, tôi đoán.
Chắc là đây là lần đầu tiên chị đưa con đi thi. Vậy thì tránh ùn tắc giao thông và chị đã Dậy từ 4 giờ sáng để ăn con sớm cho đỡ bị ùn tắc giao thông. Nhưng mà thì là mọi tận sáng. Vâng, cảm ơn cho mình những phương án. Và như chúng tôi đã nói thì quận
Cầu Giấy là một trong những nhiều thi và cũng là như là thanh tra giao thông lượng cũng đã có mặt tham gia.

Chỉ có giao thông. Cũng như của giám đốc công an thành phố thì cảnh sát giao thông.
Ngay chúng tôi các cổng trên địa bàn thì ở tại cái địa bàn, đặc biệt địa bàn đầu là tại trên đường Tùng Mậu là cái tuyến công đường sắt trên cao lượng.
Phương tiện giao thông.
Đã rất lớn. Chủ động nắm được tình hình.
Tiện giao thông cũng như là người nên chúng tôi đã.

Bàn thành phố trong suốt thời gian diễn ra kỳ thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia năm 2015. Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường lực lượng tuần tra cơ động trên các tuyến đường trọng điểm. Đối với các điểm thường xuyên xảy ra ùn tắc thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ phối hợp kịp thời giải tỏa các điểm ùn tắc giao thông. Theo kế hoạch thì thời gian triển khai lực lượng cảnh sát giao thông tại các điểm thi buổi sáng bắt đầu từ 0 giờ 0 giờ 5 phút 5 giờ và buổi chiều bắt đầu từ 12 giờ 30 phút cho đến khi buổi thi kết thúc để đảm bảo tốt nhất về trật tự an toàn giao thông. Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng chủ động phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Để giải quyết kịp thời các sự cố về giao thông xảy ra trên các tuyến đường và địa điểm tổ chức thi.
phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt thông an tp hcm
Do Đại học Đà Nẵng chủ trì và bước vào ngày thi đầu tiên. Theo đó thì buổi sáng thí sinh sẽ thi môn toán với thời lượng là 180 phút và buổi chiều sẽ thi môn ngoại ngữ với thời lượng là 90 phút. Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng vẫn đang tích cực triển khai toàn diện các biện pháp nhằm đảm bảo an ninh an toàn giao thông cho kỳ thi diễn ra suôn sẻ.
Theo ghi nhận của phóng viên, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng đã tập trung toàn bộ quân số.
Chủ động phối hợp với công an địa phương tăng cường tuần tra nhằm hạn chế ách tắc giao thông tại khu vực bến xe, các đầu mối giao thông và trước những địa điểm thi.